Bộ Y tế vừa xây dựng dự thảo luật về máu và tế bào gốc.
Theo đó, cơ quan này bày tỏ sự ủng hộ đối với phương án hiến máu tình nguyện.
Trước đó, trong dự thảo luật có hai giải pháp được đưa ra để xin ý kiến.
Giải pháp 1, quy định việc hiến máu là nghĩa vụ bắt buộc của công dân phải thực hiện một năm một lần.
Nhưng có loại trừ một số trường hợp không thể hiến máu.
Giải pháp 2, quy định việc hiến máu là tự nguyện kết hợp với tăng chi cho hoạt động vận động hiến máu.
Theo Bộ Y tế, cơ quan này ủng hộ phương án 2, đó là hiến máu tự nguyện kết hợp với tăng chi cho hoạt động vận động hiến máu.
Để vừa phù hợp với thực tiễn, phù hợp với pháp luật quốc tế cũng như không gây tốn kém không cần thiết cho nhà nước và xã hội.
Bộ cũng đang xây dựng dự thảo theo phương án này.